Câu hỏi thứ hai từ khán giả Thanh Hương ở số điện thoại 0985 437, xin phép giấu ba số cuối ạ.
Con tôi được 16 tháng, nặng 8 kg, cháu rất hay bị nôn trớ.
Tôi có cảm giác là cháu không có nhu cầu ăn, nếu cho bé ăn nhiều đạm là bị đi ngoài.
Nên tôi cảm thấy bất lực, stress vô cùng.
Tôi dành thời gian khi nào cháu thích ăn thì cho ăn.
Nhưng lượng cháu ăn mỗi cữ thì rất ít.
Liệu có phải cháu bị bệnh gì không?
Xin hỏi Phó Giáo sư Nguyễn Thị Việt Hà.
Tháng mà 8 cân ấy là cái cân nặng này nó đã bị nhẹ cân so với lứa tuổi.
Như vậy rõ ràng là cái vấn đề dinh dưỡng của con bạn ấy rất là có vấn đề.
Thứ nhất là nếu như với những em bé mà mới với cái lứa tuổi đấy, với cân nặng thấp như thế.
Mà hay bị nôn trớ thì bạn ấy cần phải đưa con đi khám.
Để bác sĩ đánh giá xem em bé có bị bệnh lý trào ngược dạ dày thực quản không.
Tại vì với những cái bạn mà nôn trớ nhiều, chậm tăng cân rồi ảnh hưởng đến dinh dưỡng.
Và mình nghĩ là rối loạn tiêu hóa đấy thì bác sĩ phải xác định về vấn đề trào ngược.
Bởi vì nếu như bạn ấy bị trào ngược thật sự thì người ta sẽ phải kê thuốc để điều trị.
Và người ta phải hướng dẫn cái cách để mình cho bạn ấy ăn.
Thì có như vậy thì nó mới nhận đủ được năng lượng và mới lên cân được.
Cái vấn đề thứ hai mà mẹ nói là cứ ăn nhiều đạm thì lại bị rối loạn tiêu hóa.
Thì cái khái niệm nhiều thế nào cũng rất là khó vì bà mẹ không có nói.
Thì có thể là cái quan niệm của bà mẹ như thế là nhiều.
Nhưng với một số bạn mà cứ ăn đạm bị rối loạn tiêu hóa thì bạn ấy cũng cần phải đánh giá.
Bởi vì đấy là những cái biểu hiện mà bác sĩ người ta sẽ nghi ngờ.
Những cái dị ứng với lại cái thành phần đạm, có thể đạm trong thịt, có thể đạm ở trong sữa.
Và những cái đứa trẻ mà bị dị ứng đạm ấy thì nó cũng có cái biểu hiện nôn trớ.
Và cái triệu chứng đấy nó rất dễ nhầm với cái bệnh lý trào ngược.
Và nó cũng ảnh hưởng đến cái cân nặng của em bé đó.
Và vì em bé này có nôn trớ, vì em bé này có các cái rối loạn tiêu hóa.
Khi mà bé bị.
Ăn chế độ ăn có đạm.
Và vì em bé này chậm tăng cân.
Cho nên cái việc mà khám với các bác sĩ để tìm hiểu cái nguyên nhân của bạn ấy là cái gì.
Là cái vấn đề rất là cần thiết và bắt buộc cần phải làm.
Dạ, xin được cảm ơn chị.